Tại Hà Nội đã diễn ra kỳ họp lần thứ 43 Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác song phương Việt Nam Lào.
Do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Chính phủ Lào Thông Lun Sĩ Xu Lít đồng chủ trì.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế diễn biến phức tạp, thiên tai bão lũ nghiêm trọng, dịch Covid-19 lan rộng.
Thì kết quả hợp tác giữa hai nước Việt Lào trên nhiều lĩnh vực đã vượt mục tiêu đề ra.
Trong triển khai kế hoạch hợp tác Việt Nam Lào năm 2020 và Hiệp định Hợp tác song phương Việt Nam Lào giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Chào mừng Thủ tướng Thông Luân Sĩ Xu Lít và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Lào sang thăm Việt Nam.
Và tham dự kỳ họp lần thứ 43 Ủy ban Liên Chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng chính phủ Lào về những thành tựu phát triển kinh tế xã hội nổi bật trong thời gian qua.
Đặc biệt là việc kiểm soát dịch COVID-19, duy trì đà tăng trưởng khá, tổ chức thành công các hội nghị.
Hợp tác tiểu vùng, góp phần nâng cao vai trò, vị thế của Lào ở khu vực.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào, Thủ tướng Thông Lun Sĩ Xu Lít cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đã kịp thời hỗ trợ Lào khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh, trong đó có việc hỗ trợ 1.000 tấn gạo giúp nhân dân Lào.
Tỉnh Savannakhet chịu ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ trên diện rộng gần đây.
Hai bên nhất trí cao về phương hướng hợp tác năm 2021 và giai đoạn 5 đến 10 năm tới.
Thống nhất tập trung thực hiện hiệu quả các hiệp định, thỏa thuận lớn giữa hai nước.
Gồm thỏa thuận về kế hoạch hợp tác Việt Nam Lào năm 2021 và các thỏa thuận hợp tác khác ký kết nhân dịp này.
Hai bên đã đề ra nhiều biện pháp mạnh mẽ, thiết thực để tiếp tục đưa quan hệ chính trị.
Ngoại giao giữa hai nước đi vào chiều sâu, tăng cường trụ cột hợp tác quốc phòng an ninh.
Tiếp tục dành ưu tiên đặc biệt cho hợp tác giáo dục đào tạo, đẩy mạnh hợp tác kinh tế.
Tăng cường tính kết nối, bổ trợ của hai nền kinh tế.
Trên tinh thần quan hệ đặc biệt, tin cậy lẫn nhau, hai bên tiếp tục khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ.
Ủng hộ lẫn nhau trong các diễn đàn khu vực và thế giới, nhất là trong hợp tác ASEAN.
Cơ chế hợp tác tiểu vùng Mekong và tại Liên Hợp Quốc, cùng tăng cường tham vấn.
Ủng hộ lẫn nhau, nâng cao vị thế, tự chủ quốc gia, nhất là trong các vấn đề an ninh.
Chiến lược ở khu vực bao gồm Biển Đông, Mekong. Cùng với các nước thành viên ASEAN khác.
Ứng phó hiệu quả với dịch bệnh COVID-19, thúc đẩy duy trì đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN.
Đẩy mạnh xây dựng cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi.
Hai thủ tướng nhấn mạnh sẽ quyết liệt tập trung chỉ đạo các bộ, ngành, địa phương, doanh nghiệp.
Đơn vị liên quan phối hợp chặt chẽ, triển khai có hiệu quả các thỏa thuận cam kết.
Trong đó sẽ tiếp tục tạo thuận lợi tối đa cho doanh nghiệp hai nước hợp tác đầu tư, sản xuất kinh doanh.
Kết thúc phiên họp, Thủ tướng hai nước đã chứng kiến lễ ký các văn kiện hợp tác đầu tư.
Hai thủ tướng cũng đã có cuộc gặp gỡ báo chí nhằm thông báo kết quả kỳ họp lần thứ 43.
Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào kết thúc thành công tốt đẹp, đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Góp phần làm cho quan hệ Việt Nam Lào sâu sắc hơn nữa, tạo động lực mới giúp quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, thực chất, tin cậy, hiệu quả, góp phần không ngừng củng cố.
Mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào trong thập kỷ tới.